các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nâng cao chất lượng sức khỏe của người bệnh trong quá trình điều trị. Vậy, bổ sung dinh dưỡng thế nào cho đúng đối với người bệnh suy thận? Xin mời quý vị theo dõi nội dung tư vấn của tiến sĩ bác sĩ Vũ Thị Thanh, trưởng khoa dinh dưỡng, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Cảm ơn bác sĩ đã trở lại với chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, thì đối với người bệnh suy thận thì cần phải tránh những loại thực phẩm nào để tránh diễn tiến xấu của bệnh?
Đối với những bệnh nhân suy thận thì về chuyên môn sẽ được chia ra làm hai loại.
Đó là suy thận trước lọc và suy thận sau khi lọc máu hoặc lọc màng bụng.
Thế thì suy thận trước lọc cũng được chẩn đoán là suy thận giai đoạn 1, giai đoạn 2, giai đoạn 3 và giai đoạn 4.
Và trong cái chế độ dinh dưỡng thì.
Chúng tôi cũng phân ra đối với những bệnh nhân suy thận thì cần phải hạn chế chất đạm.
Cần phải hạn chế muối và cần phải hạn chế nước.
Ngoài ra thì còn có các cái chất dinh dưỡng khác.
Vậy thì chất đạm, tại sao lại phải hạn chế chất đạm?
Là bởi vì là chức năng thận sẽ đào thải các cái chất cặn bã ra ngoài.
Và khi sử dụng chất đạm vào trong cơ thể, nếu như mà vượt quá ngưỡng cho phép thì sẽ làm cho thận nặng hơn.
Bởi vì là chất đạm không chỉ sinh ra năng lượng còn sinh ra các cái chất trung gian nữa.
Và chúng sẽ được đào thải qua thận.
Thế còn đối với bệnh nhân suy thận có lọc máu thì sẽ được cung cấp protein nhiều hơn.
Nhiều hơn ngưỡng bình thường, có thể 1,2 đến 1,4 gram trên kg cân nặng trong một ngày.
Và bởi vì sao mà lại tăng hơn?
Bởi vì là cái lượng protein qua mỗi một lần lọc sẽ bị mất.
Chính vì thế thì sẽ phải bù lại, trả lại cái lượng đã mất cho bệnh nhân.
Và để mà bệnh nhân suy thận biết được thì cần phải đến tư vấn, khám và điều trị dinh dưỡng bởi chuyên gia dinh dưỡng, bác sĩ dinh dưỡng.
Thì từ đó mới được biết là chế độ ăn, ăn gì và không ăn gì.
Vậy thì chế độ dinh dưỡng cho người suy thận mạn phải uống thuốc hoặc lọc máu thì có gì khác nhau không thưa bác sĩ?
Chế độ ăn cho bệnh nhân.
Trước lọc máu sẽ khác chế độ ăn cho bệnh nhân sau khi lọc máu.
Bởi vì là khác nhau ở đây là bệnh nhân có lọc máu chu kỳ, có thể là lọc 2 lần trong một tuần, có thể là lọc 3 lần trong một tuần.
Mỗi một cuộc lọc đấy thì cũng bị mất lọc các cái chất cặn bã ra ngoài, đào thải các cái chất không tốt ra ngoài cho cơ thể bằng quả lọc, bằng máy lọc.
Thì cũng đồng thời là mất các cái chất dinh dưỡng, đó là protein, đó là các cái vitamin.
Và số lượng mất nhiều hay ít là phụ thuộc vào thời gian lọc nhiều, ngắn hay dài.
Chính vì thế cái chế độ dinh dưỡng cũng cần phải khác nhau để điều chỉnh.
Ví dụ như là bệnh nhân lọc dài thì chế độ dinh dưỡng sẽ cần phải cung cấp đủ cái lượng protein.
Điều chỉnh chế độ dinh dưỡng cho những bệnh nhân suy thận sau khi lọc máu.
Đầu tiên là phải đủ về năng lượng.
Thứ hai nữa là đủ về chất đạm.
Đủ về chất đạm ở đây thì 60.
Là đạm động vật, 40% là đạm thực vật.
Đủ về chất béo, đủ về chất bột đường.
Nếu như bệnh nhân suy thận mà không có bệnh lý kèm theo là đái tháo đường.
Thì bệnh nhân sẽ được ăn cái tỷ lệ glucid sẽ được cao hơn so với bình thường.
Để giúp cân bằng cái thành phần cơ cấu của các cái chất dinh dưỡng.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe và 65 hôm nay.
Các bác sĩ dinh dưỡng tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Là những chuyên gia về lĩnh vực dinh dưỡng.
Cùng đội ngũ chuyên viên tiết chế được đào tạo bài bản.
Quy trình làm việc chuyên nghiệp.
Để đưa ra lời khuyên về chế độ ăn uống an toàn hợp lý.
Dựa trên thông tin về bệnh sử nghề nghiệp của mỗi cá nhân.
Đội ngũ y bác sĩ sẽ cùng người bệnh tăng cường dinh dưỡng hỗ trợ.
Tư vấn chế độ ăn bệnh lý mãn tính liên quan đến dinh dưỡng.
Phòng ngừa và điều trị thiếu hụt dinh dưỡng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.